Hình ảnh mẹ nữ sinh giao gà trong vụ án ma túy 5 năm chưa hồi kết.
Đối tượng sát hại người trên phố Cự Lộc khai gì tại cơ quan công an?
Vụ sát hại bạn gái rồi phi tang trong vườn, hung thủ sinh năm 2009 có bị tử hình.
Nam shipper ở thành phố Hồ Chí Minh bị trộm xe máy với hơn 80 đơn hàng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, sáng ngày 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Hiền,
Tuổi, trú tại Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bà Hiền được biết đến là mẹ của nữ sinh Giao Gà, nạn nhân trong vụ án mạng từng gây chấn động dư luận tại tỉnh Điện Biên.
Tại tòa, trong phần khai báo lý lịch, bà Hiền cho biết có hai con gái. Bị cáo bật khóc khi nhắc đến con gái thứ hai là CMG.
Sinh năm 1997, nạn nhân bị giở trò đồi bại và sát hại dã man 5 năm trước.
Con gái lớn của bà Hiền được triệu tập tới tòa với tư cách là người liên quan. Trong vụ án ma túy liên quan.
Tới bà Hiền còn có các bị cáo Vì Văn Toán, Lường Văn Hùng và Bùi Văn Công, cùng trú tại Điện Biên.
Nhóm này bị tuyên án từ 20 năm tù đến chung thân ở phiên sơ thẩm và không kháng cáo.
Đây cũng chính là những thủ phạm bắt cóc, giở trò đồi bại rồi sát hại con gái bà Hiền.
Người còn lại là bị cáo Vì Thị Thu, 42 tuổi, vợ của Vì Văn Toán, bị tòa sơ thẩm tuyên án chung thân.
Kháng cáo kêu oan nhưng sau đó bị y án do sức khỏe không đảm bảo.
Bị cáo Trần Thị Hiền nhờ các luật sư trình bày lại nội dung đơn kháng cáo kêu oan.
Theo đó, bị cáo cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con gái mình là không khách quan.
Có động cơ vu oan, đổ tội cho bà để biện minh giảm nhẹ tội cho họ.
Mẹ nữ sinh giao gà cho rằng sau khi con gái bị phát hiện tử vong và trong thời gian chưa bị bắt.
Toán, Công và Hùng đã có thời gian bàn bạc, trao đổi với nhau và nhận dạng mình để tạo dựng lời khai gian dối.
Nữ bị cáo khẳng định không phải là người mẹ vì tiền nên không cứu con.
Cũng không quen biết vay nợ tiền, không muốn bán ma túy với nhóm hung thủ đã sát hại con gái mình.
Bà Hiền cũng nói trong ngày 30 Tết năm 2019 không có ai gọi mình đòi nợ như lời Toán và Công đã khai.
Sau khi luật sư đọc lại đơn kháng cáo, bà Hiền xác nhận và tiếp tục khóc.
Mẹ nữ sinh giao gà cho hay, bà giờ không thủ án gì Toán Hùng Công.
Tội ác của họ gây ra cho con gái bà, giờ họ phải gánh hình phạt thích đáng.
Chỉ mong những người này hãy nói lên sự thật để bà được minh oan.
Hội đồng xét xử sau đó quyết định tạm nghỉ trong 45 phút để bị cáo Hiền được ổn định tinh thần.
Được biết, vụ án này kéo dài đến nay đã hơn 5 năm.
Mẹ nữ sinh giao gà liên tục kêu oan, tòa sơ thẩm từng tuyên bị cáo có tội.
Sau đó tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm.
Rồi quyết định giám đốc thẩm lại tuyên hủy một phần bản án phúc thẩm.
Liên quan đến vụ sát hại người trên phố Cự Lộc.
Ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết.
Đang tạm giữ hình sự, đồng thời tiến hành lấy lời khai của đối tượng Phạm Duy Thịnh.
Sinh năm 1973, trú tại ngõ Quan Nhân, phường Nhân Chính, Thanh Xuân.
Qua tài liệu của cơ quan điều tra tối 19 tháng 4.
Phạm Duy Thịnh cùng vợ và hai người bạn là anh Vũ Anh Dũng và anh Lê Xuân Tùng đi ăn uống.
Có sử dụng rượu bia, rồi về quán cà phê địa chỉ số 40 phố Cự Lộc, Thượng Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Khoảng 22 h ngày 19 tháng 4, Thịnh xảy ra mâu thuẫn với một nam giới mặc áo trắng.
Chưa rõ thông tin địa chỉ, ngồi ở bàn bên cạnh.
Sau đó Thịnh đã chạy về nhà ở ngõ Quan Nhân lấy hai con dao rồi quay lại quán cà phê số 40 phố Cự Lộc.
Thấy vậy, các anh Dũng, Tùng can ngăn, tách Thịnh và nam giới mặc áo trắng nêu trên ra.
Lúc này, anh LSB, người quen với nhóm của Thịnh, gọi điện thoại cho anh Vũ Anh Dũng.
Thì được biết Thịnh đang xảy ra mâu thuẫn ẩu đả tại khu vực quán cà phê số 40 Cự Lộc.
Lập tức anh B đã điều khiển xe mô tô đi đến khu vực phố Cự Lộc.
Để can ngăn. Lúc này Thịnh đang được các anh Tùng, Dũng khuyên nhủ bớt nóng để bình tĩnh giải quyết mâu thuẫn.
Còn anh B dừng xe, đi bộ lại gần và ôm lấy Thịnh để cản.
Thì bất ngờ đối tượng dùng dao tấn công khiến anh B tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an quận Thanh Xuân đã có mặt tại hiện trường.
Bắt giữ đối tượng Phạm Duy Thịnh để điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thịnh khai nhận do thấy có người ôm sau, tưởng nhóm đối thủ.
Nên anh ta dùng dao tấn công. Sau khi biết đã ra tay nhầm với bạn thân mình.
Thịnh vô cùng ân hận, gửi lời xin lỗi gia đình người bạn bị hại.
Những ngày qua, vụ nữ sinh bị bạn trai sát hại rồi phi tang trong vườn chuối ở Hải Phòng.
Đang khiến dư luận không khỏi xôn xao. Theo dõi diễn biến sự việc, nhiều người đặt câu hỏi.
Với độ tuổi vị thành niên, liệu nghi phạm Lê Phong Tê có phải đối diện với án tử hình?
Để đi tìm câu trả lời, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Mới đây, Lê Phong Tê sinh năm 2009 ở xã An Hồng, huyện An Dương, Hải Phòng.
Đã bị bắt với cáo buộc sát hại bạn gái cùng tuổi là NTG trú cùng xã.
Tại cơ quan điều tra, Lê Phong Tê đã thừa nhận hành vi tội ác của mình.
Trước đó T và nạn nhân có quan hệ tình cảm, đã có con vào cuối năm 2023.
Cả hai phải nghỉ học ở nhà trông con.
Chiều 19 tháng 4, sau khi cùng nhau đi lòng vòng trong xã, đến 16 giờ Tê đưa Dê về nhà mình và xảy ra xô xát.
Sau khi gây án, Toàn còn lấy điện thoại của nạn nhân nhắn tin cho mình với nội dung.
Đừng tìm vẫn ổn.
Phân tích vụ việc trên dưới góc độ pháp lý, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội nhận định.
Điểm đáng lưu ý là cả nghi phạm và nạn nhân trong vụ án mạng đều là người chưa đủ tuổi thành niên.
Về chế tài xử lý đối với người chưa thành niên phạm tội, Điều 12 Bộ Luật Hình sự 2015 quy định.
Người từ đủ 14 tuổi trở lên nhưng chưa đủ 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng.
Do cố ý hoặc tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài ra, khoản 3 điều 8 của Bộ luật Hình sự 2015 về phân loại tội phạm nêu rõ.
Tội phạm rất nghiêm trọng là tội phạm gây nguy hại rất lớn cho xã hội.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt đối với tội ấy là đến 15 năm tù.
Tội phạm đặc biệt nghiêm trọng là tội phạm gây nguy hại đặc biệt lớn cho xã hội.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt đối với tội ấy là trên 15 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.
Đối chiếu quy định trên, tùy thuộc vào khung hình phạt mà hành vi sát hại người.
Sẽ được coi là tội phạm rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Thực hiện hành vi sát hại người sẽ bị xử lý hình sự trong mọi trường hợp.
Song mức phạt tù đối với đối tượng này sẽ thấp hơn so với mức phạt quy định tại điều luật.
Khoản 2 điều 101 quy định với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội.
Nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Như vậy dù hậu quả có nghiêm trọng, tàn nhẫn đến đâu.
Thì người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi chỉ phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc nhất là 12 năm tù.
Không áp dụng hình phạt tù chung thân và tử hình đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Mới đây, Công an phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra vụ hai người đàn ông trộm xe máy chở hàng giữa ban ngày.
Được biết, nạn nhân là anh Huỳnh Văn Sơn, 34 tuổi, quê Vĩnh Long, nhân viên giao hàng của một đơn vị vận chuyển.
Cụ thể khoảng 11 giờ ngày 21 tháng 4, anh Huỳnh Văn Sơn chạy xe máy chở theo hàng đi trên khu vực phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Người này tấp xe máy vào một quán cơm tấm thì chủ quán báo hết chả.
Nên anh đi qua quán phở bên cạnh ăn mà không chạy xe máy theo và cũng để chìa khóa trên xe.
Trong lúc anh Sơn đang ăn thì có hai nam thanh niên đi cùng xe máy.
Người ngồi sau bước xuống xe, tiến tới tiếp cận xe anh Sơn.
Chỉ trong tích tắc 12 giây, kẻ gian tiếp cận xe anh Sơn rồi lấy xe bỏ chạy cùng hàng chục đơn hàng trên xe.
Tổng những đơn hàng này trị giá khoảng 11 triệu đồng.
Nhiều người thấy xe bị trộm thì đuổi theo nhưng không được vì kẻ trộm hành động quá nhanh.
Vụ việc sau đó được anh Sơn trình báo cho công an và công ty giao hàng.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 5 giờ ngày 22 tháng 4 trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Tiền Giang xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa taxi và xe tải.
Tại hiện trường, chiếc taxi màu trắng xanh bị tông bể nát phần đầu và đuôi xe.
Còn xe tải lật nghiêng đè lên dải phân cách của cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Sau vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông và lực lượng tuần tra trên cao tốc.
Cùng với công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời đưa tài xế đi cấp cứu.
Những người có mặt tại hiện trường cho biết khả năng có người trên xe taxi đã tử vong.
Vụ tai nạn đã khiến cho lượng xe cộ trên cao tốc ùn ứ kéo dài nhiều km trên cao tốc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chốt chặn các đường lên cao tốc.
Ở khu vực thị xã Cai Lậy để tránh tình trạng ùn ứ giao thông, kẹt xe kéo dài.
Ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị vừa kịp thời dập tắt vụ cháy nhà khóa trái cửa.
Đồng thời giải cứu thành công đôi vợ chồng già.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 21 h 58 phút ngày 21 tháng 4 tại ngôi nhà số 41 đường Phan Bội Châu.
Phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khi lửa bất ngờ bùng phát từ phía sau khu vực bếp tại tầng trệt.
Tiếp nhận tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng 14 cán bộ chiến sĩ tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa.
Thời điểm này lửa bùng phát mạnh, khu vực bếp tầng trệt xuất hiện nhiều khói và khí độc.
Vợ chồng ông Nguyễn Bỉ, 68 tuổi và vợ là Nguyễn Thị Bảo Lợi, 67 tuổi.
Đang ở trong nhà không thể thoát ra do cửa bị khóa trái.
Hai người đã chạy lên tầng thượng của ngôi nhà nhưng do tuổi cao sức yếu, cả hai không thể thoát ra ngoài.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Đắk Lắk.
Đã sử dụng thiết bị chuyên dụng phá cửa, tiếp cận dập tắt lửa ở tầng trệt.
Đồng thời sử dụng xe thang giải cứu thành công vợ chồng ông Bỉ an toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Sáng 22 tháng 4, tin từ cơ quan chức năng xác nhận.
Có vụ việc bé sinh năm 2019 tử vong thương tâm.
Do rơi xuống hồ bơi của homestay ở phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận vào chiều 21 tháng 4.
Theo thông tin ban đầu, ông ngoại của nạn nhân làm việc cho homestay ở khu phố 1, phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Nên có dẫn hai cháu lên chơi.
Quá trình ở homestay, bé gái sinh năm 2019 bị té xuống hồ bơi.
Đến khi phát hiện và vớt lên bờ thì nạn nhân đã tử vong.
Bé gái sau đó được đưa về nhà tại khu phố 15, phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Công an phường Mũi Né đã đến xác minh thông tin vụ việc.
Vụ việc cũng là hồi chuông cảnh báo cho các bậc phụ huynh.
Cần trông chừng trẻ nhỏ khi đến các địa điểm có hồ bơi, ao hồ, sông suối.
Để tránh các vụ đuối nước thương tâm xảy ra.
Sáng 22 tháng 4, thông tin từ Chi cục Thủy sản Thanh Hóa cho biết.
Vào lúc 1 giờ ngày 21 tháng 4, tàu cá TH 90088 TS của ông Hoàng Văn San.
Đang làm nghề lồng ghẹ trên vịnh Bắc Bộ thì bị lốc xoáy gặp nạn.
Thời điểm gặp nạn trên tàu có 8 thuyền viên, 4 người đã được tàu nước ngoài cứu vớt.
Hiện còn 4 thuyền viên đang mất tích gồm Hoàng Văn San sinh năm 1990.
Trần Văn Thiết sinh năm 1982, Hoàng Văn Linh sinh năm 1989 và Hoàng Văn Thiệu.
Nhằm hỗ trợ tìm kiếm ngư dân bị mất tích, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa.
Đã ban hành văn bản gửi các tỉnh từ Quảng Ninh đến thành phố Đà Nẵng.
Để thông báo cho tàu cá và ngư dân hoạt động gần tàu cá bị nạn hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn.
Tri cục Thủy sản Ban Quản lý Cảng cá Thanh Hóa cũng đã cử cán bộ địa bàn nắm bắt thông tin.
Hướng dẫn tàu cá hoạt động trên biển, hỗ trợ tìm kiếm tàu cá và ngư dân bị nạn.
Với mục đích bảo tồn và phát huy các giá trị nghề thủ công truyền thống, quảng bá nét đẹp văn hóa địa phương.
Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm và Phố cổ Hà Nội đã phối hợp với đơn vị du lịch tỉnh Phú Yên.
Tổ chức giới thiệu về làng nghề thổ cẩm Xì Thoại, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Tại Trung tâm Thông tin Di sản Phố cổ Hà Nội.
Làng nghề dệt thổ cẩm Xí Thoại, xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân được hình thành từ năm 1945.
Ban đầu xuất hiện ở các hộ gia đình, cá nhân tự sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Dần dần được ưa chuộng và mở rộng buôn bán ở các thôn trên địa bàn xã Xuân Lãnh và các huyện Sơn Hòa, Sông Hinh.
Các họa tiết trong các sản phẩm dệt thổ cẩm của người Ba Na, thôn Xí Thoại.
Là những hình khối đối xứng mang tính biểu tượng cao, phản ánh quan niệm về vũ trụ, trời đất, âm dương, lấy thiên nhiên làm hình mẫu.
Những hoa văn trên bề mặt vải thể hiện cho cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của người dân nơi đây.
Chia sẻ những nét đặc sắc trên trang phục của người Ba Na.
Một nghệ nhân làng nghề thổ cẩm Xí Thoại, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên cho biết.
Đặc sắc nhất là đan máy chỉ có một mặt, còn như dệt bằng tay ở Phú Yên có hai mặt, mặt trước, mặt sau rất rõ nét.
Trang phục nam và trang phục nữ.
Hoa văn cũng tương tự nhưng khác nhau là nam chỉ khoác áo ngắn tay, còn nữ áo dài tay.
Đặc biệt là trang phục nữ có những phụ kiện làm từ cây tên ca liếc.
Cây này ra hoa, ra trái, ra rồi mới lấy hạt, phơi thêm 2 đến 3 ngày nắng nữa mới gắn lên áo.
Điểm khác biệt nữa là có một cái mũ quấn lên đầu, có một dây để mình thả tóc rồi quấn lên.
Đến với sự kiện, khách tham quan được thưởng thức tài nghệ dệt thổ cẩm trên khung cửi của các nghệ nhân làng Sĩ Thoại.
Được hướng dẫn mặc trang phục của người Ba Na, được tìm hiểu ý nghĩa của hoa văn cũng như các phụ kiện trên trang phục.
Với gần 80 năm đưa vào hoạt động, làng nghề dệt thổ cẩm đã sản xuất ra nhiều sản phẩm đa dạng kiểu dáng, màu sắc.
Để phục vụ nhu cầu tiêu thụ của người dân, phục vụ khách du lịch trong và ngoài nước.
Triển lãm giới thiệu nghề dệt thổ cẩm Xí Thoại tỉnh Phú Yên diễn ra từ nay đến hết ngày 15 tháng 5.
Tại Trung tâm Thông tin Di sản Phố Cổ Hà Nội, số 28 phố Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thưa quý vị, với chủ đề Ẩm thực Huế với bốn phương, tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế năm 2024.
Diễn ra từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 tại khu vực công viên Thương Bạc.
Hứa hẹn sẽ là một trong những hoạt động hấp dẫn dành cho du khách trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Hoạt động này được Ủy ban Nhân dân thành phố Huế tổ chức nhằm tôn vinh, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa ẩm thực Huế, hướng đến sản phẩm.
Và được tổ chức thường niên để phục vụ khách du lịch trong nước và quốc tế mỗi lần đến Huế.
Với sự tham gia của các gian hàng ẩm thực đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế sẽ là một chương trình chuyên sâu, hấp dẫn về văn hóa ẩm thực Huế và mọi miền của đất nước.
Hứa hẹn mang đến cho du khách và người dân địa phương những trải nghiệm mới, thú vị về ẩm thực truyền thống và ẩm thực đương đại Việt Nam.
Đến với tuần lễ này, người yêu ẩm thực được trải nghiệm không gian ẩm thực truyền thống Huế.
Với ẩm thực dân gian và cung đình, khám phá những tinh hoa của món ăn ba miền tại không gian ẩm thực Huế với bốn phương.
Thưởng thức sự hòa quyện giữa ẩm thực truyền thống và hiện đại tại không gian ẩm thực đương đại.
Người dân du khách còn được đón xem các phần trình diễn điêu luyện của các Master Chef, các nghệ nhân ẩm thực Việt Nam.
Tại không gian trải nghiệm, thưởng thức trình diễn ẩm thực.
Cùng với các hội thi, hoạt động giải trí, trình diễn, giao lưu văn hóa ẩm thực sẽ được tổ chức xuyên suốt thời gian diễn ra tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế.
Tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế 2024 cũng là một trong những hoạt động nhằm định hướng đưa Huế trở thành một trong những thành phố thành viên.
Của mạng lưới thành phố sáng tạo UNESCO trong lĩnh vực sáng tạo ẩm thực vào năm 2024.
Có thể nói người Huế đến với ẩm thực không theo cái nghĩa sinh học giản đơn mà thưởng thức bằng cả khứu giác, thị giác và cả thính giác.
Chính trong sự đa dạng của nguồn nguyên vật liệu, từ dân dã cho tới sơn hào hải vị.
Và điểm đặc biệt nhất chính là bàn tay, tâm huyết và tài năng của các thế hệ, từ bình dân cho tới quý tộc thượng lưu, cung đình đã nâng tầm văn hóa ẩm thực Huế lên một đẳng cấp vượt trội.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.